Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính như sau.
Chiều nay tại cuộc họp Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thành phố Hà Nội, đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, trưởng ban chỉ đạo.
Đã nhất trí với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Y tế.
Về việc cho học sinh trên địa bàn thành phố tiếp tục nghỉ thêm một tuần để đảm bảo an toàn sức khỏe.
Và chuẩn bị tốt nhất cho các điều kiện đón học sinh quay trở lại trường học.
Tại cuộc họp, Sở Y tế Hà Nội đã có báo cáo nhanh về tình hình dịch bệnh và công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đến thời điểm 15 h ngày 21 tháng 1 chưa ghi nhận trường hợp dương tính với covid 19.
Hiện tại có 77 trường hợp nghi ngờ nhiễm COVID-19 đang được cách ly, giám sát tại các bệnh viện trên địa bàn.
Báo cáo cho biết đến thời điểm hiện tại, tất cả các trường hợp này đều có xét nghiệm âm tính với COVID-19.
Hiện tại Hà Nội vẫn đang khẩn trương, nghiêm túc thực hiện đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Y tế thì tiếp tục giám sát chặt chẽ qua cửa khẩu, qua các cơ sở y tế và giám sát ở tại cộng đồng.
Tiến hành điều tra khoanh vùng và xử lý tại nhà bệnh nhân và các khu vực liên quan của 77 trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Lập danh sách theo dõi của 509 người tiếp xúc gần.
Hiện tại tình trạng sức khỏe của tất cả những người tiếp xúc gần đều ổn định, chưa có biểu hiện nghi ngờ mắc bệnh.
Tất cả các trường hợp tiếp xúc gần đã kết thúc thời gian giám sát.
Liên quan đến thông tin đông đảo người dân trên địa bàn thủ đô quan tâm.
Đó là lịch học của học sinh.
Tính đến thời điểm hiện tại, Hà Nội đang cho học sinh nghỉ học tuần thứ ba.
Trong thời gian đó, các nhà trường đã nghiêm túc vệ sinh khử khuẩn.
Khảo sát số học sinh trong dịp nghỉ lễ có trên địa bàn xã Sơn Lôi, Vĩnh Phúc.
Đến thời điểm hiện nay, trước thông tin dư luận, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đề xuất cho học sinh nghỉ hết mùng 1 tháng 3.
Theo cái nguyện vọng của đại bộ phận phụ huynh học sinh, thế rồi giáo viên.
Đánh giá tình hình trên cơ sở cái khuyến cáo của đề nghị của Bộ Giáo dục.
Thì thay mặt cho ban chỉ đạo thì hôm nay chúng tôi cũng nêu là.
Chúng ta sẽ quyết định là sinh viên học sinh trên toàn địa bàn thành phố sẽ nghỉ hết tháng 2.
Tức là hết ngày 29 tháng 2 nhưng mà từ mùng 1 tháng 3 thì vào ngày Chủ nhật.
Thế cho nên là đến ngày mùng 2 tháng 3 là chúng ta sẽ.
Chúng ta chuẩn bị mọi điều kiện cơ sở vật chất để đến ngày mùng 2 tháng 3 là tổ chức.
Cho các cháu đi học lại.
Thế thì tôi đề nghị các đồng chí cũng thông tin đến các trường.
Và chúng ta phải khẩn trương để chuẩn bị mọi cái điều kiện trên tinh thần này.
Trong thời gian tới, Hà Nội cũng khuyến cáo cần thực hiện nghiêm túc việc cách ly.
Đối với những người đi từ vùng có dịch.
Không chỉ đối với Trung Quốc mà cũng phải chú ý đến người đi từ vùng có dịch.
Như Singapore, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Mà có biểu hiện ho, sốt, khó thở.
Tăng cường công tác vệ sinh môi trường, khử khuẩn, phòng chống dịch.
Cho vay nặng lãi với lãi suất từ 20.
Đến 30% một tháng.
Đối tượng là Trần Văn Công.
Tạm trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Vừa bị công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Qua điều tra xác định đối tượng Trần Văn Công.
Đã cho hơn 80 người trên địa bàn tỉnh Tây Ninh vay.
Với tổng số tiền lên tới 1,8 tỷ đồng.
lãi suất từ 20 đến 30% một tháng.
Thu lợi bất chính trên 200 triệu đồng.
Qua làm việc, Công khai nhận.
hoạt động cho vây từ tháng bảy năm hai nghìn mười chín đến tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Vào chiều nay tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã tiếp xã giao ngài Agostinho Andre de Carvalho Fernandes.
Đại sứ nước Cộng hòa Angola tại Việt Nam.
Chúc mừng ngài Agostinho André Carvalho Fernandes.
Đảm nhiệm cương vị đại sứ Angola tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng.
Nhiệm kỳ công tác mới của ngài đại sứ.
Sẽ thành công, đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị.
Truyền thống tốt đẹp giữa hai nước Việt Nam và Angola.
Nhấn mạnh Bộ Công an Việt Nam.
Luôn coi trọng hợp tác phát triển với Angola.
Sẵn sàng trao đổi đoàn, chia sẻ thông tin kinh nghiệm.
Về gìn giữ an ninh quốc gia.
Phòng chống tội phạm và hợp tác chuyên ngành khác.
Trong các lĩnh vực an ninh, cảnh sát.
Cứu hộ cứu nạn, phòng cháy chữa cháy.
Thực thi pháp luật.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới.
Hai bên tiếp tục thúc đẩy hợp tác trên lĩnh vực an ninh phi truyền thống.
Tăng cường trao đổi thông tin.
Phòng chống tội phạm tổ chức xuyên quốc gia.
Tội phạm mua bán người, di cư bất hợp pháp.
Tội phạm ma túy, tội phạm công nghệ cao.
Hai bên đảm bảo an ninh, an toàn, hỗ trợ.
Tạo điều kiện ổn định cho người dân hai nước.
Sinh sống, du lịch, học tập, kinh doanh, làm việc.
Theo pháp luật của mỗi nước và luật pháp quốc tế.
Tích cực trao đổi đoàn các cấp.
Để thúc đẩy quan hệ hợp tác trên tất cả các lĩnh vực chuyên ngành.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Agostinho Andre Carvalho Fernandes nhấn mạnh.
Quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia Angola và Việt Nam.
Đã và đang được củng cố, duy trì, ngày càng phát triển.
Mong muốn các cơ quan chức năng của Angola.
Tiếp tục hợp tác tích cực hơn nữa với Bộ Công an Việt Nam.
Trên các lĩnh vực vì lợi ích nhân dân hai nước.
Cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam cũng đã tiếp xã giao.
Ngài Saud Al-Suwailem, Đại sứ Vương quốc Ả Rập Xê Út tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Việt Nam luôn coi Ả Rập Xê Út là đối tác quan trọng hàng đầu.
Tại khu vực Trung Đông.
Trải qua 20 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Mối quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Ả Rập Xê Út.
Đã đạt nhiều kết quả đáng khích lệ.
Đặc biệt, trên lĩnh vực an ninh trật tự.
Thời gian qua đã có những bước tiến vượt bậc.
Để thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Ả Rập Xê Út.
Phát triển thực chất, ngày càng đi vào chiều sâu.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Hai bên duy trì triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các thỏa thuận hiệp định đã ký.
Xúc tiến đàm phán, ký kết các hiệp định.
Thỏa thuận hợp tác về phòng chống tội phạm.
Để tạo hành lang pháp lý cho phát triển.
Quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan chức năng.
Ả Rập Xê Út nói riêng.
Trên cương vị công tác của mình.
Đại sứ Saud FM Ansuwilim khẳng định.
Sẽ là cầu nối để tăng cường hiểu biết lẫn nhau.
Phối hợp trao đổi kinh nghiệm.
Thúc đẩy các hoạt động hợp tác giữa hai bên.
Trên các lĩnh vực tiềm năng.
Đặc biệt là trong lĩnh vực hợp tác về an ninh trật tự.
Kết nối các cơ quan chức năng hai nước nói chung.
Kết nối Bộ Nội vụ Ả Rập Xê Út.
Và Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Triển khai các hoạt động hợp tác.
Trong khuôn khổ các văn bản được ký kết.
Nhân dịp này, thông qua ngài đại sứ.
Công an thành phố Hải Phòng cũng đã bàn giao.
Cho Đại sứ quán Ả Rập Xê Út.
145 triệu đồng và 300 rian.
Số tiền mà hai công dân Ả Rập Xê Út.
Bị chiếm đoạt trái phép.
Và nhờ phía đại sứ quán chuyển giúp đến các công dân.
Sáng nay tại Hà Nội, cụm thi đua số 6.
Bộ Công an gồm 6 đơn vị.
Văn phòng Bộ, Cục Đối ngoại, Cục Pháp chế.
Và cải cách hành chính tư pháp.
Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cục Hồ sơ nghiệp vụ đã tổ chức lễ ký.
Giao ước thi đua và phát động phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc năm 2020.
Các nội dung quan trọng.
Mà cụm thi đua số 6 đặt ra.
Để phấn đấu trong năm hai nghìn.
Là chủ động báo cáo.
Đề xuất Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Ban hành các chủ trương, giải pháp.
Chỉ đạo công tác bảo đảm an ninh trật tự, tham mưu.
Lãnh đạo bộ chỉ đạo bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Các sự kiện quan trọng.
Trọng tâm là Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Và năm Việt Nam đảm nhiệm vai trò.
Chủ tịch luân phiên ASEAN hai nghìn.
Tập trung xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Về bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác tham mưu.
Hợp tác quốc tế, công tác pháp chế.
Và cải cách hành chính tư pháp.
Nghiên cứu dự báo chiến lược.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và công tác hồ sơ nghiệp vụ.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả quan hệ phối hợp công tác.
Cùng việc đẩy mạnh các hoạt động giao lưu.
Gắn với các phong trào thi đua.
Tạo không khí sôi nổi, gắn bó.
Đoàn kết giữa các đơn vị trong cụm.
Các đơn vị thuộc cụm thi đua số 6.
Phấn đấu có 5 đơn vị đạt danh hiệu.
Cờ thi đua chính phủ.
Một đơn vị đạt danh hiệu cờ thi đua của Bộ Công an.
Và 100% tổ chức đảng.
Trực thuộc các đảng bộ hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Trong đó có 20% tổ chức đảng.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị.
Đề án 106 của Bộ Công an.
Về sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Hoạt động tinh gọn, hiệu lực hiệu quả.
Theo đó, công an các đơn vị địa phương trong cả nước.
Trong đó có Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã khẩn trương sắp xếp tổ chức bộ máy mới.
Điều động bố trí lực lượng.
Công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Và theo lộ trình.
Đến hết quý 1 năm 2020.
Công an Hà Tĩnh sẽ hoàn thành việc.
Bố trí công an chính quy đảm nhận.
Các chức danh công an xã.
Xã Bùi Lai Nhân, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Được sáp nhập từ ba xã.
Bùi Xá, Đức Nhân và Đức La.
Cấp ủy chính quyền địa phương đã làm tốt công tác.
Chính trị tư tưởng, bố trí lực lượng công an xã.
Bán chuyên trách đảm nhận các vị trí công tác.
Phù hợp với năng lực sở trường.
Và có các chính sách hỗ trợ hợp lý.
Sau khi sáp nhập ba xã.
Xã Bùi La Nhân duy trì một đồng chí công an xã.
Bán chuyên trách cùng lực lượng công an chính quy làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở. Chúng tôi thấy là từ ngày lực lượng chính quy về.
làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự
Và cụ thể là tôi nói ví dụ như cái thời gian trước, trong, sau Tết vừa rồi đây.
Được rất là nhiều cái vấn đề đốt pháo nổ rồi vấn đề tệ nạn xã hội gần như giảm hẳn. Chỉ trong thời gian ngắn.
Lực lượng công an chính quy được điều động bố trí.
Các chức danh công an xã đã phát huy năng lực sở trường.
Thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Phát hiện đấu tranh nhiều loại tội phạm.
Khi mới phát sinh tại cơ sở.
Như ma túy, đánh bạc, đòi nợ thuê.
Công tác quản lý hành chính được thực hiện nhanh gọn.
Đáp ứng nhu cầu nguyện vọng chính đáng của người dân.

Hiện nay huyện Đức Thọ đã tiến hành sáp nhập.
Địa giới hành chính từ 28 xã thị trấn.
Còn 16 xã thị trấn.
Cùng với việc bố trí cán bộ.
Đảm nhận các chức danh công an xã sau khi sáp nhập.
Huyện Đức Thọ đã hoàn thành.
Việc điều động công an chính quy.
Về đảm nhận chức danh công an xã trước kế hoạch.
Chính cách làm bài bản trong công tác cán bộ.
Tạo được sự đồng thuận trong nhân dân.
Cấp ủy chính quyền đã tạo các điều kiện.
Để lực lượng công an chính quy đảm nhận.
Các chức danh công an xã.
Ban Thường vụ Huyện ủy bàn.
Đây là một chủ trương đúng và phù hợp.
Mà trước khi đưa về Đại Trà.
Chúng tôi làm thử đến 3 xã.
Thì công an chính quy về.
Thì thấy là đánh giá hiệu quả cùng phối hợp với công an huyện.
Đánh giá hiệu quả cũng có sự.
Tham gia góp ý và bình.
Của tất cả các cái.
Hệ thống chính trị ở cơ sở.
Như mặt trận đoàn thể và nhân dân.
Đồng tình rất cao trong quá trình đưa công an chính quy về.
Đến nay, Công an Hà.
Tĩnh đã điều động công an chính quy về đảm nhận.
Chức danh công an khoảng.
80% trên tổng số các xã thị trấn.
Các địa phương đã hoàn thành việc bố trí.
Như huyện Đức Thọ, huyện Hương Sơn, Vũ Quang.
Thị xã Hồng Lĩnh, thị xã Kỳ Anh.
Theo lộ trình, công an chính quy.
Sẽ đảm nhiệm 100% các địa bàn cơ sở.
Trên địa bàn Hà Tĩnh trước quý 1.
Công an tỉnh.
Phải đem vào nghị quyết.
Là thứ nhất.
Là sau này.
Cái cán bộ nguồn.
Trưởng phó phòng, trưởng phó huyện.
Thì để đều qua cơ sở.
Thì từ đó thì tạo một cái động lực cho anh em.
Thì anh em cán bộ chiến sĩ.
Rất hăng hái lên đường làm nhiệm vụ.
Thì cái phương án của công an tỉnh.
Đó là đem những.
Đồng chí cấp trưởng.
Của công an xã.
Thì phải có bề dày kinh nghiệm.
Cho nên tạo được cái.
Động lực cho anh em.
Để anh em phát triển.
Hai là có thể nói rằng là.
Đem xuống công an xã.
Thì công an tỉnh đã mở lớp tập huấn.
Mà cái này.
Có thể là rất quan tâm của Bộ Công an.
Rồi quan tâm của.
Cấp ủy chính quyền địa phương.
Tất cả các đồng chí về công an xã.
Đều được tập huấn.
Chính quy hóa lực lượng công an xã.
Là chủ trương đúng đắn.
Lực lượng công an gần dân, sâu sát với dân.
Nắm và giải quyết rứt điểm những phát sinh.
Ngay tại địa bàn cơ sở.
Giữ bình yên cho quê hương phát triển.